Ngày 23 tháng 2, Bộ Công Thương đã chính thức đưa ra thông tin về hình thức kỷ luật.
Đối với cán bộ đi lễ trong giờ làm việc được báo chí nhắc tới trong thời gian vừa qua.
Theo đó, Hội đồng kỷ luật của Bộ Công Thương đã bỏ phiếu kín để khuyến nghị hình thức kỷ luật.
Đối với ông Bùi Quang Hưng và thống nhất áp dụng hình thức kỷ luật hạ bậc lương đối với ông Bùi Quang Hưng.
Giám đốc Trung tâm Hỗ trợ xuất khẩu, Cục Xúc tiến Thương mại.
Bên cạnh đó, theo chỉ đạo của Bộ trưởng Bộ Công Thương, Hội đồng kỷ luật của Cục Xúc tiến Thương mại.
Cũng đã họp và thống nhất hình thức kỷ luật cảnh cáo đối với 7 cán bộ cấp phòng của trung tâm.
Và khiển trách đối với hai viên chức và người lao động khác.
Lãnh đạo Bộ Công Thương nhất trí với đề nghị này và ngày 23 tháng 2 năm 2015.
Đã ủy quyền Cục trưởng Cục Xúc tiến Thương mại ký quyết định kỷ luật đối với các cá nhân nêu trên.